Mất lái đâm nát dải phân cách rồi húc sập nhà dân trên đường Kinh Dương Vương, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều người đang ngủ may đã may mắn thoát được tai họa. Thời điểm trên, xe container mang biển số 51C14124 kéo theo thùng hàng loại 40 feet lưu thông trên Kinh Dương Vương theo hướng từ quận 5 ra quốc lộ 1. Khi vừa qua vòng xoay Phú Lâm được một đoạn thì chiếc xe này mất lái, tông nát hàng rào phân.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phần đầu xe container bị hư hỏng nặng. Cảnh sát giao thông quận 6 có mặt lập biên bản xử lý hiện trường và điều tra nguyên nhân dẫn đến vụ việc.